Bước đầu, các đối tượng bị bắt đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Theo đó, các đối tượng sử dụng mạng internet thông qua các trang mạng nước ngoài để tổ chức cá độ.
Có ngày chúng thu hút hàng trăm người tham gia cá độ.